Sau hơn 10 ngày đàm phán, các nước thành viên Liên minh châu Âu EU vẫn không đạt được đồng thuận.
Đối với đề xuất cấm nhập khẩu dầu của Nga, trong đó Hungary dẫn đầu nhóm các nước phản đối biện pháp này.
Đề xuất cấm vận nhập khẩu mặt hàng dầu thô là một phần trong gói trừng phạt thứ sáu của phương Tây.
Nhằm vào nền kinh tế của Nga sau khi nước này phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Tuy nhiên, Hungary cùng với nhiều quốc gia Đông Âu khác như Cộng hòa Séc, Slovakia hay Bulgaria.
Những nền kinh tế phụ thuộc lớn vào nguồn cung dầu mỏ từ Nga đã nhiều lần lên tiếng phản đối.
Chính phủ Hungary khẳng định lệnh cấm vận sẽ giáng một đòn mạnh vào nền kinh tế của nước này.
Quan chức phụ trách chính sách đối ngoại EU Josep Borrell cho biết hiện các lập trường đều khá mạnh mẽ.
Và EU vẫn cần thêm thời gian để đạt được đồng thuận trong nội bộ.
Kể từ cuối tháng 2, các nước phương Tây đã áp đặt hàng loạt biện pháp trừng phạt.
Nghiêm khắc đối với Nga, gồm cấm nhập khẩu than, đóng băng tài sản.
Đóng cửa không phận, đưa các doanh nghiệp vào danh sách đen.